Không chỉ ở thủ đô, các hoạt động chào mừng ngày lễ Quốc khánh cũng đã diễn ra rất sôi nổi ở khắp các địa phương trên cả nước.
Những ngày này, ngoài hơn 150 trò chơi và công trình thường niên.
Khu du lịch Đầm Sen đã đa dạng hóa các sân khấu bằng các tiết mục siếc, chương trình ca nhạc ngoài trời.
Buổi tối mùng 2 tháng 9, từ 21 h đến 21 h 15 phút sẽ có bắn pháo hoa kéo dài 15 phút.
Trên tuyến phố đi bộ Nguyễn Huệ, Bùi Viện cũng diễn ra các hoạt động biểu diễn nghệ thuật đường phố.
Âm nhạc dân tộc và đương đại, phục vụ nhu cầu giải trí và giao lưu tương tác với bạn bè quốc tế.
Được biết, con đường này tiếp nhận khoảng 500 du khách nước ngoài đến tham quan, vui chơi mỗi ngày và đợt cao điểm lên đến 1.200 người.
Đây là điểm đến văn hóa, du lịch cho khách du lịch và người dân địa phương, góp phần quảng bá.
Giới thiệu về đất nước và con người Việt Nam thân thiện, mến khách, giàu truyền thống văn hóa dân tộc.
Từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 9, Sở Văn hóa Thể thao thành phố Hải Phòng tổ chức nhiều chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Phục vụ nhu cầu vui chơi giải trí của người dân thành phố.
Theo đó, các chương trình diễn ra vào 20 giờ tối ngày 1 tháng 9 tại nhà Kèn, vườn hoa Nguyễn Du và trước cửa trung tâm triển lãm mỹ thuật thành phố.
Vào 20 h ngày mùng 2 và mùng 4 tháng 9 tại nhà kèn.
Dự kiến sẽ diễn ra ba vở hài kịch.
Vào 20 giờ tại làng Đình Kênh sẽ biểu diễn vở rối mới và một số tiết mục tạp kỹ.
Điểm nhấn của các hoạt động văn hóa nghệ thuật diễn ra trong dịp này là chương trình nghệ thuật Giai điệu tự hào.
Do các nghệ sĩ đến từ các đoàn nghệ thuật trên địa bàn thành phố và thủ đô Hà Nội thể hiện.
Đã thành thông lệ, nhiều năm nay, từ sáng ngày 1 tháng 9.
Người dân Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa từ khắp những bản làng xa xôi, nơi biên cương.
đã bắt đầu đổ về trường
Về trung tâm huyện để tham gia các hoạt động mừng ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Người dân nơi đây gọi là ăn Tết độc lập.
Là một huyện miền núi cách trung tâm tỉnh Thanh Hóa hơn 250 km.
Cuộc sống của nhân dân Mường Lát còn rất nhiều khó khăn.
Trong đó, xã Nhi Sơn có 100% dân số là đồng bào dân tộc Mông.
Dịp Quốc khánh năm nay, chính quyền xã đã cố gắng để tổ chức các hoạt động văn hóa.
Văn nghệ, thể thao ở ngay khu chợ trung tâm xã để bà con không phải đi lại xa xôi vất vả.
Mặc dù nhà tôi nghèo, nhưng hôm nay tôi vẫn đi mua bánh kẹo và mấy đồ cho các cháu tôi.
Mọi năm chúng tôi đi lên huyện để vui chơi Tết độc lập.
Nhưng năm nay xã tổ chức hội ở đây nên chúng tôi không phải đi xa nữa.
Người Mông chúng tôi rất vui vì chính quyền xã Nhi Sơn đã tổ chức lễ hội mừng ngày độc lập.
Mùng 2 tháng 9, bà con được gặp gỡ, giao lưu, mua bán hàng hóa.
Tôi rất mong Đảng và Nhà nước tổ chức những lễ hội.
Như thế này nhiều hơn nữa để người dân vui nhiều hơn.
Ở Mường Lát, người dân ăn Tết độc lập to hơn Tết Nguyên đán.
Già trẻ trai gái trong các sắc màu trang phục Thái, Mông, Mường, Dao, Khơ Mú.
Làm cho không khí ngày Tết sôi nổi và rộn ràng hơn.
Núi rừng xanh thẳm và nắng vàng của một ngày thu tháng 8.
Tất cả hòa thành bức tranh đầy ấn tượng tại một huyện nghèo của đất nước.
Không có pháo hoa, không băng rôn khẩu hiệu.
Chỉ là những mặt hàng phổ thông bày bán trong chợ.
Và môn thể thao yêu thích là bóng chuyền.
Nhưng niềm vui và sự háo hức của bà con nơi đây.
Đã tạo nên một dịp lễ kỷ niệm Quốc khánh thật nhiều ý nghĩa.
Tuy thời tiết nắng nóng nhưng từ sáng sớm.
Bà con các dân tộc Tày, Nùng, Dao đã có mặt đông đủ.
Tại khu tưởng niệm đồng chí Hoàng Văn Thụ.
Người chiến sĩ cộng sản kiên cường.
Người con ưu tú của các dân tộc xứ Lạng.
Để tham gia buổi giao lưu văn nghệ.
Tại đây, trong không khí phấn khởi chào mừng 72 năm Cách mạng tháng 8.
và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Các nghệ nhân, nghệ sĩ không chuyên.
Đội văn nghệ ở các huyện, thành phố trong tỉnh.
Đã cùng nhau giao lưu văn nghệ với chủ đề.
Ca ngợi Đảng, Bác Hồ, tình yêu quê hương đất nước.
Bằng những làn điệu dân ca si, lượn, hát then, đàn tính.
Của các dân tộc Tày, Nùng.